Bộ trưởng Lê Vĩnh Tân tiếp tục trả lời chất vấn trước Quốc hội. Dự kiến Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình trả lời những chất vấn thuộc trách nhiệm của Chính phủ. Các bộ trưởng trưởng ngành tham gia trả lời chất vấn và giải trình làm rõ thêm những nội dung thuộc nhóm vấn đề thứ ba. Thưa quý vị, nhìn ở các lĩnh vực ngành nghề có thể khẳng định cái mà Việt Nam có thể phát triển bền vững, thậm chí còn mang chuông đi đánh xứ người, chính là lĩnh vực nông nghiệp. Nhưng trên thực tế nhiều năm qua, ngành nông nghiệp vẫn đang loay hoay trong chiếc áo quá rộng, chưa tìm ra cho mình một lối đi chuẩn xác.
Đây là những chuyến xe chở thanh long từ các tỉnh phía Nam bị ùn ứ ở cửa khẩu Tân Thanh, Lạng Sơn.
Đây là ruộng củ cải trắng được trồng ở Mê Linh đang cần giải cứu.
Từ quả cà chua, từ củ hành tím, từ quả dưa hấu cho đến khoai lang, khiến hàng triệu nông dân đang đối mặt với điệp khúc được mùa, mất giá.
Hiện tại, để một nông sản từ vườn của người nông dân Việt Nam đến tay người tiêu dùng Trung Quốc theo đường tiểu ngạch, chúng phải trải qua 12 bước và rất nhiều khâu trung gian.
Theo đó, giá cả của nông sản Việt không chỉ đội giá lên quá cao mà chất lượng lại còn sụt giảm do hư hại trong quá trình vận chuyển.
Trong khi đó, thị trường nhập khẩu nông sản thực phẩm vào nội địa luôn mở toang như không hề có cửa.
Hàng trăm, hàng ngàn tấn nông sản, thực phẩm nhập khẩu mỗi ngày.
Các hàng rào kỹ thuật được dựng lên ngày càng tinh vi tại các thị trường lớn.
Đây là hình ảnh người chăn nuôi tấm tức khóc khi cả đàn lợn của gia đình đang chờ ngày xuất chuồng đã bị dịch tả và cả đàn bị chết.
Bao hy vọng, bao kế hoạch cho một cuộc sống của gia đình đã bị đổ vỡ.
Người nông dân trong chốc lát thành con nợ ngân hàng.
Kể từ thời điểm tháng 2 năm 2019, khi những ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên xuất hiện tại Thái Bình và Hưng Yên.
Dịch bệnh nguy hiểm này đã tàn phá nhiều chuồng trại chăn nuôi, đẩy người chăn nuôi lợn vào những ngày khó khăn chưa từng có.
Lũy kế từ đầu tháng 2 năm 2019 đến ngày 15 tháng 10 năm 2019, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 8.200 xã.
Thuộc hơn 650 huyện của 63 tỉnh thành phố, với tổng số lợn tiêu hủy khoảng 5,6 triệu con, tổng trọng lượng là 320.000 tấn.
Tính đến tháng 10 năm 2019, bệnh dịch tả lợn châu Phi phát sinh thêm 157 xã, 3 huyện.
Dự báo đến hết tháng 10 năm 2019, số lợn tiêu hủy giảm 26% so với tháng 9.
Giảm 60,7% so với tháng 5.
Trước đây, bà con ngư dân Việt Nam đã có những hành vi khai thác trái phép hải sản, khai thác không khai báo và khai báo không chính xác.
Khiến Việt Nam bị EU rút thẻ vàng IUU vào cuối tháng 10 năm 2017.
Theo đó, thủy hải sản xuất khẩu sang EU đã bị kiểm soát 100% thay vì kiểm tra xác xuất.
Từ đó đến nay, chúng ta đã có nhiều động thái tích cực để khắc phục theo khuyến nghị của EU.
Sau 2 năm, EU đã công nhận khuôn khổ pháp lý.
Của Việt Nam đã tiệm cận và không có vi phạm ở các quốc đảo trên Thái Bình Dương.
Tuy nhiên, vẫn còn một số vi phạm ở vùng biển phía Nam.
Trong tái cơ cấu nông nghiệp, vai trò của doanh nghiệp là rất quan trọng trong sản xuất.
Đầu tư công nghệ, nâng cao năng suất, giá trị nông sản và phát triển thị trường.
Mặc dù đã có hệ thống chính sách dành cho nông nghiệp, song trong 3 năm qua mới chỉ có 11.800 doanh nghiệp đầu tư trực tiếp vào khu vực nông nghiệp.
Một con số quá ít so với các lĩnh vực khác, mà khó khăn nhất chính là câu chuyện tích tụ dụng đất.
Hiện nhà nước đang có nhiều chương trình cải tiến trong nông nghiệp, đẩy mạnh nhiều biện pháp hỗ trợ người nông dân.
Nhưng dường như ngành nông nghiệp Việt Nam vẫn còn thiếu đồng bộ, lỏng lẻo và thiếu tính định hướng.
Thời gian gần đây, tình hình kinh tế thế giới có nhiều biến động, cùng với đó là sự biến đổi khí hậu khó lường.
Ảnh hưởng không nhỏ đến nền nông nghiệp của đất nước, khiến bức tranh ngành nông nghiệp khá ảm đạm.
Dù tăng trưởng khá, đạt và vượt chỉ tiêu, điều này đặt nông nghiệp Việt Nam vào thế cần sớm phải có giải.
Pháp căn cơ tháo gỡ các hạn chế còn tồn tại, đang là rào cản lớn cản trở sự phát triển kinh tế chung của đất nước.
Tại phiên chất vấn đầu tiên của kỳ họp thứ 8, các đại biểu đã chỉ ra những tồn tại của ngành nông nghiệp Việt Nam.
Đó chính là vấn đề chính sách, cụ thể liên quan đến Nghị định 67 về giúp ngư dân vươn khơi bám biển.
Sau một thời gian triển khai thực hiện đang nảy sinh những tồn tại và bất cập.
Nghị định 67/2014 khi triển khai đã có một số bất cập khiến nhiều ngư dân tiên phong bỗng chốc trắng tay, nợ nần.
Ở Bình Định có ngư dân cùng đường đã vay tín dụng đen phải bỏ trốn, gia đình tan nát. Vậy xin hỏi Bộ trưởng.
Có những giải pháp gì để hỗ trợ những ngư dân tiên phong với Nghị định 67 hiện đang là con nợ xấu? Người ta sẽ mạnh dạn hơn.
Nợ xấu trong lĩnh vực này chiếm 27,8%. Đồng thời, thời gian qua cũng đã xuất hiện tình trạng lợi dụng chính sách hỗ trợ đánh bắt xa bờ để trục lợi.
Kính đề nghị Bộ trưởng cho biết nguyên nhân của tình trạng trên, giải pháp nào để các tàu cá không tiếp tục dừng hoạt động và các ngân hàng có thể thu hồi được nợ?
Giải pháp nào để chấn chỉnh tình trạng lợi dụng chính sách để trục lợi?
Về vấn đề nợ xấu từ Nghị định 67, Bộ Nông nghiệp cho biết chính phủ đang có giải pháp để tháo gỡ.
Chúng tôi đã tham mưu Thủ tướng Chính phủ đã có nhiều cái quyết sách.
Một, xác định rõ trước hết về vấn đề tiềm năng ngư trường chúng ta không có khuyến khích nhiều nữa.
Phương thức đầu tư hỗ trợ tín dụng theo 11 năm tỏ ra không phù hợp.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành ngay một cái nghị quyết thay đổi.
Đó là cái nghị quyết 17, nghị định 17.
Thay đổi hẳn là không có khuyến khích cái chuyện nữa.
Mà ai có đủ điều kiện ra khơi, ai có năng lực, ai có kinh nghiệm, ai có tiềm lực thì tự ông đóng và nhà nước hỗ trợ một lần.
Hiện nay tổng dư nợ cho vay theo Nghị định 67 là trên 10.000 tỷ đồng.
Trong đó nợ xấu chiếm 33.
Về phía ngân hàng thì chúng tôi đã chỉ đạo các tổ chức tín dụng trong cái thẩm quyền của mình.
Thì tiến hành các cái giải pháp như là cơ cấu lại thời hạn trả nợ.
Và trên thực tế đã cơ cấu lại thời hạn trả nợ cho rất là nhiều những cái khách hàng nông dân, ngư dân vay vốn.
Thứ hai là ưu tiên tập trung thu nợ gốc trước và nợ lãi sau.
Và họ thực hiện cái cơ chế hỗ trợ để chuyển đổi chủ tàu.
Thêm một tồn tại nữa của ngành nông nghiệp cần có giải pháp căn cơ.
Đó là câu chuyện.
Được mùa mất giá diễn ra trong suốt thời gian dài vừa qua.
Hiện nay cây tiêu ở Tây Nguyên thì mất cả mùa, mất cả giá.
Và cây cà phê thì mất giá kéo dài và rất là sâu.
Hiện tại còn có 40.000 thôi.
Riêng Việt Nam thì như vậy là 350.000 tấn hạt tiêu.
Trong khi thế giới người ta chỉ có 600.000 tấn.
Chúng ta đã chiếm coi 60% của thế giới.
Thừa đến mức như thế mà.
Mà lại chỉ phát triển trong vòng 7 năm rồi.
Thế thì đương nhiên nó phải thừa.
Thừa thì trách nhiệm của bộ với các ngành như nào?
Đã bàn kỹ cái này.
Tới đây là tập trung chế biến.
Đấy là hướng thứ nhất.
Nếu không có đi vào chế biến thì cái câu chuyện thừa và thiếu vẫn liên tục xảy ra.
Có thể nhận thấy ngành nông nghiệp Việt Nam đã rất nỗ lực đưa ra nhiều giải pháp.
Để khắc phục những tồn tại.
Tuy nhiên, giải pháp của riêng Việt Nam thôi thì chưa đủ.
Việt Nam cần có sự ủng hộ của quốc tế.
Mà hiện nay tồn tại lớn nhất đó chính là làm thế nào để gỡ thẻ vàng EU.
Về việc chấm dứt sai phạm khi khai thác thủy hải sản.
Chúng ta đã tập trung nỗ lực các cái chương trình hành động các cấp.
Một là Quốc hội thì cuối năm 2011 tháng 11 năm 2017 chúng ta đã thông qua luật thủy sản.
Trong đó 9 nhóm kiến nghị của EU đã đưa vào được tinh thần của cái luật thủy sản đó.
EU kiến nghị 9 nội dung này rất trùng với ta.
Cái lợi ích của EU trùng với lợi ích của chúng ta, tức là phải tái cơ cấu lại một nghề cá tự phát nhân dân thành một nghề cá có trách nhiệm bền vững. Bây giờ chúng ta phải đồng.
Hướng dẫn du lịch, đồng thời có chính sách tạo điều kiện thu hút khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Thu hút nhân lực gắn bó với ngành du lịch, phổ biến áp dụng rộng rãi mô hình đào tạo nghề.
Theo chuẩn quốc gia và ASEAN, đồng thời tổ chức đánh giá và xếp loại hướng dẫn viên hàng năm.
Những ngày này, theo lời kêu gọi của các cấp ủy Đảng, chính quyền nhân dân.
Nhiều cơ quan đơn vị trong tỉnh Thừa Thiên Huế đã bắt đầu tổ chức quyên góp.
Giúp đỡ những hộ nghèo, hộ chính sách sắp phải di rời ra khỏi di tích Kinh Thành Huế.
Nỗ lực này nhằm giúp những hộ nghèo, neo đơn, hộ chính sách có ngôi nhà khang trang, ấm áp hơn khi đến nơi ở mới.
Cách đây một tháng, nói chuyện với những hộ dân này, bà con vẫn còn lo lắng khi nhắc đến chuyện di rời trả lại đất cho di tích.
Bởi họ là những hộ nghèo đang phải lo lắng từng bữa ăn.
Dù biết di rời ra khỏi đất di tích là họ được khép lại cuộc sống tạm kéo dài hàng chục năm qua.
Xong đến nơi ở mới, bắt đầu cuộc sống mới như thế nào, với họ là những nỗi lo không dễ có ngay lời giải.

Tỉnh Thừa Thiên Huế đã cam kết sẽ nỗ lực để những hộ nghèo.
Chính sách di rời ra khỏi khu vực 1 di tích kinh thành Huế.
Không phải sống trong những căn nhà rách nát, tạm bợ sau khi rời đến nơi ở mới.
Ngoài sự hỗ trợ của nhà nước, sự tích cực của các bộ ngành trung ương.
Tôi mong muốn kêu gọi toàn thể nhân dân, doanh nghiệp trong tỉnh, ngoài tỉnh, bà con Việt kiều.
Cũng tham gia hỗ trợ, đặc biệt hỗ trợ cho các hộ nghèo không có điều kiện xây dựng nhà ở.
Rồi hay hỗ trợ để hình thành sớm các chính sách xã hội như trường mẫu giáo.
Và một số thiết chế khác.
Theo đó, tỉnh đã vận dụng các chế độ để mỗi hộ khi di rời sẽ nhận được ít nhất là 130 triệu đồng.
Tiền hỗ trợ tái định cư, các hộ nghèo, người già neo đơn, hộ có hoàn cảnh đặc biệt.
Nếu có nguyện vọng, tỉnh sẽ đảm nhận phần xây nhà theo mẫu có sẵn gồm một trệt.
Một gác lửng với chi phí khoảng 230 triệu đồng, bảo đảm các hộ dân không phải ở trong những ngôi.
Nhà tạm nhếch nhác khi đến nơi ở mới. Khoản còn thiếu, các hộ di rời và cộng đồng sẽ chung tay.
Dự kiến đến đầu tháng 12 năm 2019, tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ di rời đợt đầu tiên với khoảng gần 500 hộ.
Trong đó có gần 40 hộ nghèo.
Ngày 6 tháng 11, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm phối hợp với Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Triển khai kiểm tra lưu động việc thực hiện quy định về tiêu chuẩn khí thải đối với các xe khách.
Trên địa bàn thành phố.
Lực lượng chức năng tập trung kiểm tra đối với xe buýt, xe khách, ô tô tải có xả khói đen gây ô nhiễm không khí.
Các bước kiểm tra được thực hiện đầy đủ, tương tự như khi phương tiện làm thủ tục tại trung tâm đăng kiểm.
Qua kiểm tra thực tế trong buổi sáng nay tại bến xe miền Tây, chưa phát hiện phương tiện nào vi phạm về khí thải.
Từ nay đến cuối tháng 11, Thanh tra Sở tiếp tục triển khai kiểm tra khí thải xe ô tô tại bến xe An Sương.
bến xe ngã tư ga và một số địa điểm đột xuất khác.
Việc kiểm tra góp phần nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước đối với phương tiện cơ giới đường bộ.
Về tiêu chuẩn bảo vệ môi trường của ô tô khi lưu thông.
Ngoài ra, cũng nhắc nhở chủ phương tiện về trách nhiệm gìn giữ bảo dưỡng xe theo quy định.
Để bảo đảm an toàn khi tham gia giao thông.
Thời gian gần đây tại Hải Phòng liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông liên quan tới xe máy dưới 50 phân khối.
Để ngăn chặn tình trạng này tiếp tục tái diễn, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hải Phòng.
Đã tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông liên quan đến thanh thiếu niên trên địa bàn thành phố.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý hàng trăm trường hợp học sinh vi phạm các quy định của luật giao thông đường bộ.
Chủ yếu là các lỗi không đội mũ bảo hiểm, không lắp gương chiếu hậu, không đăng ký xe.
Đợt cao điểm này, lực lượng chức năng sẽ xử lý theo hướng tập trung tuyên truyền, nhắc nhở, nâng cao nhận thức của học sinh.
Tất cả các trường hợp vi phạm đều được gửi thông báo nhắc nhở về nhà trường.
Triển khai xử lý cái nhóm mà thanh thiếu niên học sinh trong cái thời gian qua nổi cộm lên cái vấn đề là không chấp hành, ý thức không chấp hành luật lệ giao thông trên đường.
Trong thời gian tới thì đội cũng xây dựng các kế hoạch đến tận các nhà trường.
Để có những cái.
Hình thức và có biện pháp mà kết phối hợp cùng nhà trường với gia đình để làm hạn chế những cái việc vi phạm nổi cộm như trong thời gian vừa rồi.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hải Phòng thường xuyên tuyên truyền pháp luật về an toàn giao thông.
Yêu cầu cha mẹ không giao xe mô tô, xe gắn máy cho trẻ em chưa đủ điều kiện điều khiển phương tiện.
Cảnh sát giao thông tăng cường tuần tra trên các tuyến đường gần trường học.
Nghiêm tình trạng vi phạm an toàn giao thông.
Trong phần tin quốc tế, Huawei sẽ sớm được hợp tác trở lại với các hãng công nghệ Mỹ.
Hàn Quốc phát hiện thêm Boeing 737 có vết nứt.
Bộ trưởng Thương mại Mỹ Wilbur Ross cho biết các công ty Mỹ sẽ được cấp giấy phép để có thể giao dịch với Huawei trong tương lai gần.
Ông cũng cho biết đã có hơn 260 đơn yêu cầu xin cấp phép hợp tác cùng Huawei từ các hãng công nghệ Mỹ.
Ông Wilbur Ross không tiết lộ thời gian cụ thể cũng như danh sách chi tiết những công ty nào đã nộp đơn yêu cầu xin phép hợp tác với Huawei.
Nhưng điều này cho thấy rằng việc cấm vận Huawei của chính phủ Mỹ không chỉ ảnh hưởng đến Huawei.
Mà còn ảnh hưởng đến các đối tác của Huawei tại Mỹ, khi hãng công nghệ Trung Quốc là một trong những khách hàng bạo chi nhất.
Tính riêng trong năm 2018, Huawei đã chi đến 11 tỷ đô la.
Để mua các sản phẩm, công nghệ và dịch vụ từ các hãng công nghệ tại Mỹ.
Theo các nhà phân tích, nhiều khả năng Huawei sẽ chỉ được hợp tác với các hãng công nghệ ở những mảng ít nhạy cảm.
Hàn Quốc đã tiến hành kiểm tra các máy bay Boeing 737NG bay dưới 30.000 chuyến.
Và tiếp tục phát hiện lỗi vết nứt trên một máy bay do một hãng hàng không giá rẻ khai thác.
Như vậy, cho tới nay, riêng tại Hàn Quốc đã có tổng cộng 20 máy bay thuộc dòng này phát hiện có lỗi kỹ thuật kể trên.
Vị trí vết nứt trên máy bay của EasyJet lần này tương tự với 9 chiếc trước đó là ở trụ đỡ bằng sắt nối thân máy bay với phần cánh.
Đây là lần đầu tiên Hàn Quốc phát hiện lỗi vết nứt thân máy bay ở máy bay Boeing 737 NG bay dưới 30.000 chuyến.
Trước đó, cơ quan hàng không Liên bang Mỹ khuyến cáo các hãng hàng không cần ưu tiên kiểm tra những máy bay đã bay trên 30.000 chuyến.
Tuy nhiên, do lần này phát hiện cả vết nứt ở máy bay cất cánh dưới 30.000 lần, nên Bộ Địa chính và Giao thông Hàn Quốc quyết định đẩy nhanh tối đa công tác điều tra. Industry insiders believe this is the so-called
Ngày 31 tháng 10 vừa qua, đội ngũ kỹ thuật viên của hãng Boeing đã tới Hàn Quốc bắt tay vào công tác sửa chữa vết nứt.
Trước đó, một số các hãng hàng không trên thế giới khác như Qantas của Australia, Southwest của Mỹ, Gol Linhas của Brazil cũng đã phát hiện lỗi trên và phải tạm dừng hoạt động các máy bay này để khắc phục.
Sau khi núi thiêng Uluru đóng cửa vào hồi tháng 10, núi Wollumbin, hay còn được biết tới với cái tên núi Cảnh báo ở New South Wales, Australia, có thể sẽ ngừng hoạt động đón khách du lịch.
Wollumbin là một địa điểm du lịch nổi tiếng nằm trong khu rừng nhiệt đới Gondwana, nơi được UNESCO công nhận là di sản thế giới.
Người Bundjalung thuộc cộng đồng người thổ dân Aboriginal là những người bảo vệ truyền thống khu vực Wollongong.
Họ muốn hạn chế số lượng khách du lịch tới núi Wollumbin như một biện pháp giữ gìn sự thiêng liêng của khu vực này.
Chính phủ Australia đã tỏ ý ủng hộ ý kiến này bởi ngoài việc lượng khách du lịch lớn sẽ gây ra các vấn đề như xả rác và xói mòn.
Thì việc chinh phục ngọn núi có thể gây nhiều nguy hiểm trong điều kiện thời tiết xấu.
Một địa điểm tham quan khác cũng đang được xem xét đóng cửa là núi Beowa tại khu vực của người thổ dân Aboriginal.
Hành trình tàu không gian Voyager 2 của cơ quan hàng không vũ trụ.
Mỹ NASA đến những điểm xa nhất của hệ mặt trời trong 42 năm đã giúp cho các nhà khoa học có khám phá mới về ranh giới hệ mặt trời.
Nơi đánh dấu điểm kết thúc phạm vi ảnh hưởng của năng lượng mặt trời và bắt đầu không gian liên sao.
Hiện tàu Voyager 2 đã vượt qua ranh giới của hệ mặt trời, là nơi gió mặt trời kết thúc và không gian liên sao bắt đầu.
Theo các nhà khoa học, những thông tin Voyager 2 gửi về đã giúp làm sáng tỏ mọi bí ẩn về gió mặt trời, từ trường cũng như các tia vũ trụ.
Trong đó các công cụ khoa học của tàu Voyager 2 đã phát hiện sự chênh lệch lớn giữa nồng độ plasma, trạng thái thứ tư của vật chất ngoài các thể rắn, lỏng và khí.
Và các hạt từ tính khi vượt qua ranh giới của hệ mặt trời.
Cũng theo các nhà nghiên cứu, ranh giới của hệ mặt trời dường như mỏng manh hơn nhiều so với dự kiến.
Giới khoa học đang tìm câu trả lời cho nhiều bí ẩn khác bằng cách so sánh dữ liệu mà tàu không gian này gửi về trái đất.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự buổi sáng của truyền hình Nhân dân.